Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 31 tháng 5 đến 6 h ngày 1 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 46 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 328 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 279 ca, số ca còn đang điều trị là 49 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.256 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 23 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 6.301 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 932 người.